Giống cam xã Đoài ở huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An là loại cam có giá trị kinh tế cao.
Hiện đang vào vụ thu hoạch, nhưng nhiều hộ trồng cam ở xã Đoài đang ăn ngủ không yên khi chuột hoành hành khắp các vườn cam.
Đây là vườn cam xã Đoài của gia đình ông Phan Công Hưởng ở xóm 8, xã Nghi Diên, huyện Nghi Lộc với hơn 200 gốc cam.
Những năm trước đây khi vào vụ Tết, vườn cam của gia đình ông Hưởng cho thu về khoảng 500 triệu đồng.
Tuy nhiên năm nay do ruồi vàng đục quả, đặc biệt là nạn chuột hoành hành nên vụ Tết năm nay gia đình ông ước tính thu về chỉ được khoảng 150 triệu đồng.
Thì như năm nay thì cam chúng tôi là một đêm như vậy là nó thiệt hại đến 100 quả, đến hơn 100 quả, 200 gốc đó.
Mà tính cam sào Đoài thì một quả là 50 đến 60 nghìn, như vậy là sáng mai dậy thì gia đình chúng tôi đã mất 5-6 triệu bạc do chuột cắn.
Toàn xã Nghi Diên hiện có gần 20 hectare cam xã Đoài.
Trước tình trạng chuột cắn phá các vườn cam như hiện nay, nhiều hộ gia đình trồng cam đã dùng những biện pháp thủ công như đặt bẫy, ngăn lưới che chắn, bọc túi ni lông.
Tuy nhiên cũng không mang lại hiệu quả cao.
Hiện tại chính quyền địa phương đã đặt mua thuốc vi sinh để diệt chuột cho bà con, nhưng do thời tiết mưa nhiều nên chưa triển khai được.